Các tin tức liên quan đến cơn bão số 3 cũng như là công tác ứng trực phòng chống bão của các đơn vị địa phương.
Thông tin mới nhất từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Sau khi đổi hướng di chuyển theo hướng Tây thì bão số 3 có tên quốc tế là Wipha được dự báo vào khoảng chiều tối đến tối nay mùng 2 tháng 8.
Sẽ đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh cho đến Thái Bình với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, cấp 11, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Theo đó, thì trong 6 giờ vừa qua, bão số 3 hầu như ít di chuyển.
Ở trạm Bạch Long Vĩ đã quan trắc được gió mạnh cấp 7, giật cấp 8.
Vào hồi 10 giờ sáng ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc, 109,1 độ Kinh Đông.
Cách đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 170 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 170 km.
Tính từ tâm bão. Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 5 đến 10 km, đến 22 giờ ngày hai tháng 8.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,3 độ Vĩ Bắc, 107,6 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển Quảng Ninh, Hải Phòng.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Cảnh báo gió mạnh và sóng biển lớn trên biển.
Ở Vịnh Bắc Bộ bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Cát Hải, Vân Đồn.
Có gió mạnh cấp 7.
Tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Vùng ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng đề phòng nước dâng do bão kết hợp với triều cường.
Cao từ 4 đến 4,5 mét.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Các tỉnh từ Quảng Ninh, Hải Phòng từ chiều nay có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, cấp mười một.
Các tỉnh ven biển từ Thái Bình đến Thanh Hóa từ chiều tối nay có gió mạnh dần lên cấp.
6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 9, cấp 10.
Khu vực Hà Nội từ chiều và đêm nay mùng 2 tháng 8 có mưa to đến rất to.
Và gió mạnh dần lên cấp 5, giật cấp 6, cấp 7.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Vâng, như vậy là đến thời điểm này thì vùng đất liền từ Quảng Ninh cho đến Thái Bình.
Được cơ quan khí tượng xác định là nơi mà bão số 3 sẽ đổ bộ trực tiếp.
Công tác ứng phó với bão thì đã được các địa phương này triển khai gấp rút từ ngày hôm qua.
Và đến nay thì cơ bản đã hoàn thành.
Thời tiết tại Quảng Ninh hiện nay ra sao?
Mời quý vị cùng đến với ghi nhận của phóng viên của chúng tôi ngay sau đây.
Xin mời phóng viên Thu Thủy ạ.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại cột 3 của Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đến thời điểm hiện tại thì các tàu đánh bắt cá của các ngư dân thì cũng đã về nơi trú ẩn an toàn.
Hiện tại thì cơn bão số 3 theo dự đoán thì sẽ đến chiều tối nay mới vào đến vùng đất liền này.
Nhưng mà thời tiết thì vẫn khá là ổn định.
Và người dân ở đây thì họ cũng đã chủ động hơn nữa trong công tác phòng chống cơn bão, tránh thiệt hại về tài sản và người.
Và.
Vâng, chào anh. Anh có thể cho biết là mình đã có những cái phương án chủ động như thế nào trong cái công tác phòng tránh cơn bão số 3 ạ?
Chúng tôi đây là làm biển lâu năm rồi.
Thì bây giờ là nghe bão, cơn bão này nó hơi to.
Thì chúng tôi đã vào khu cột 3 đây để tránh bão, gọi là phao rồi cứu sinh tất cả neo nọc.
Chúng tôi đã tập.
Trung hết vào trong khu cột 3 đây là buộc lên núi và neo an toàn.
Có nghĩa là chủ yếu mình bảo vệ thân cho mình.
Tất cả thì là hô hào anh em đây là nói chung là thôi mình có của rồi này mình người mình bảo vệ cho mình.
Còn những chức năng như người nhà nước thì cũng thông qua.
Còn chúng tôi nghe những gọi là đài báo thì là báo bão thì chúng tôi đã né từ hôm kia rồi.
Đến hôm nay là 2 hôm.
Thì chúng tôi đi vào đây là chủ tôm đẩy đi.
Thì còn tại bây giờ nó vẫn an toàn.
Còn bây giờ đến đêm nay, chiều tối nay là bão đến thì chúng tôi là chuyển bợi phao cứu sinh tất cả.
Rồi neo nạp buộc an toàn vào nơi trú ẩn.
Thế là trong nếu mà theo tôi biết là ở đây là 15 năm rồi.
Chúng tôi vẫn trú bão đây là rất an toàn.
Theo thống kê của.
Tỉnh Quảng Ninh, đến thời điểm này, phương tiện vận chuyển tham quan vịnh lưu trú trên Vịnh Hạ Long là 534 phương tiện.
Và trên 80 phương tiện vận chuyển khách tuyến cố định.
Tàu nhà bè nuôi trồng thủy hải sản tại các cửa biển, cửa sông được tuyên truyền gia cố, chẳng buộc đảm bảo an toàn.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành sơ tán toàn bộ trẻ em và người già lên bờ đảm bảo an toàn.
Trên 10 phương tiện đánh bắt, khai thác thủy hải sản đã nhận được thông tin cơn bão số 3 và đã về nơi tránh trú bão an toàn.
Hiện nay không có phương tiện tàu cá nào của tỉnh đang hoạt động trên đường đi và hướng di chuyển của bão.
Các phương tiện thủy của tỉnh ngoài cũng đã được tuyên truyền và vào điểm tránh trú bão an toàn. Các lực lượng vũ trang, trong đó lực lượng công an.
Các đơn vị địa phương tổ chức ứng trực 100% quân số. Khi mà nghe thông tin cơn bão số 3 thì Phòng Cảnh sát Đường thủy Quảng Ninh đã xây dựng kế hoạch và triển khai công tác ứng trực 100% quân số, phương tiện tàu xuống vào trong tình trạng sẵn sàng hoạt động trong tình huống khẩn cấp và cũng đã lên phương án hướng dẫn bà con ngư dân và tất cả các phương tiện thủy vào nơi trú đậu an toàn. Những thông tin về cơn bão số 3 có diễn biến như thế nào tại tỉnh Quảng Ninh sẽ được nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ANTV có mặt tại đây liên tục cập nhật và chuyển về trong các bản tin sau. Vâng ạ, đó là tình hình tại Quảng Ninh. Còn tại Hải Phòng thì chính quyền và người dân nơi đây liệu đã sẵn sàng ứng phó với bão số 3? Chúng ta sẽ cùng kết nối trực tiếp với phóng viên Bùi Xuân.